Về tình hình trên du thuyền Diamond Princess, Bộ Y tế Nhật Bản cho biết đã có thêm 39 người được xác định nhiễm COVID-19.
Nâng tổng số ca nhiễm trên du thuyền này lên 174 người. Du thuyền hiện đang bị cách ly ở thành phố Yokohama.
Số ca nhiễm mới được xác nhận sau khi có kết quả xét nghiệm của 53 du khách.
Trong số các ca nhập viện, 4 trường hợp bị bệnh nặng.
Dự kiến những người cao tuổi và hành khách bị bệnh mãn tính sẽ sớm được rời khỏi tàu.
Bởi hành khách dường như chịu nhiều căng thẳng khi bị cách ly lâu ngày.
Khoảng 80% trong số 2.666 hành khách ở độ tuổi trên 60, 215 hành khách trong độ tuổi 80 và 11 người ở độ tuổi 90.